Hướng đến chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Ngày hôm nay tại Hà Nội diễn ra lễ trồng cây của Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Và lễ trao tặng sữa của Quỹ sữa vươn cao Việt Nam cho trẻ em thành phố Hà Nội.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Tại buổi lễ, Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam đã trao hơn 61.000 cây xanh tặng thành phố Hà Nội.
Với mong muốn trẻ em thủ đô sẽ được hưởng một môi trường học tập và sinh hoạt trong lành.
Được biết, quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam do Vinamilk phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Triển khai từ năm 2012, đến nay quỹ đã trồng được hơn 800.000 cây xanh tại 22 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Chương trình đang từng bước tiến gần mục tiêu trồng được 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Cũng trong hôm nay, Quỹ sữa Vươn cao Việt Nam đã trao tặng 119 ly sữa cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội. Sau 12 năm triển khai với 35 triệu ly sữa đến với hơn 400.000 trẻ em Việt Nam.
Quỹ không chỉ góp phần cải thiện điều kiện dinh dưỡng mà còn nâng cao nhận thức và sự quan tâm của toàn xã hội.
đối với sự phát triển của trẻ em, những chủ nhân tương lai của đất nước.